Tỉnh Nghệ An có 419 km đường biên chung với ba tỉnh Bô Ly Khăm Say, Siêng Khoảng, Hùa Phân của Lào.
Nghệ An hiện cũng có hai cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, cửa khẩu chính Thanh Thủy, ba cửa khẩu phụ và 15 lối mở đường tiểu ngạch.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động trao đổi, mua bán hàng hóa và đi lại của cư dân biên giới hai nước.
Hơn 2 năm qua, nhờ đưa vào triển khai tích cực, quyết liệt mà kinh tế cũng như quan hệ thương mại song phương giữa hai nước đã đạt được những tín hiệu tích cực.
Đã nhiều năm nay, anh Vũ Huy Cường cùng các đồng nghiệp trong công ty cổ phần xăng dầu Nghệ Tĩnh vẫn thường xuyên qua lại cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Vận chuyển mặt hàng xăng dầu sang các tỉnh của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Nếu như trước đây, có khi thủ tục phải mất hàng giờ đồng hồ, thì nay chỉ mất khoảng từ 15 đến 20 phút, mọi thủ tục đã hoàn tất, hàng hóa nhanh chóng được xuất qua cửa khẩu.
Công ty chúng tôi thường hay qua lại đấy, đi qua đi về đấy.
Nhưng mà mọi cái thủ tục về hàng hóa cho đến các thứ là lực lượng chức năng tạo điều kiện thuận lợi.
Thực hiện Hiệp định Thương mại Biên giới Việt Lào, từ cuối năm 2015 đến nay, mọi hàng hóa có xuất xứ từ Việt Nam và Lào khi trao đổi qua biên giới đều được giảm thuế về 0%.
Miễn hàng rào kỹ thuật, phù hợp các điều ước quốc tế song phương và đa phương, mang đến nhiều cơ hội thuận lợi trong giao dịch thương mại của cư dân biên giới.
Đến nay, người dân buôn bán qua lại tại khu vực cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đã có nhận thức tốt hơn.
Việc chấp hành những quy định của pháp luật của nhân dân khu vực biên giới theo đó cũng được nâng cao.
Công tác tuyên truyền phối hợp với địa phương để quản lý tốt những cái hoạt động qua lại là biên giới được chặt chẽ.

Đồng thời đã phối hợp với lực lượng bảo vệ biên giới của Lào để là ngăn chặn những cái trường hợp mà lợi dụng chính sách mở cửa hội nhập để hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại trong cái thời gian vừa qua.
Hiện đã có hơn 90 doanh nghiệp của tỉnh Nghệ An tham gia hoạt động đầu tư, kinh doanh xuất nhập khẩu tại Lào, với tổng vốn đầu tư hơn 200 triệu đô la Mỹ.
Các lĩnh vực kinh doanh đầu tư gồm khai thác khoáng sản, thủy điện, kinh doanh và chế biến gỗ, khai thác rừng.
Ở chiều ngược lại, doanh nghiệp của Lào đang đầu tư mạnh mẽ vào các lĩnh vực chế biến nông lâm thủy sản, công nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Từ năm 2015 đến hết tháng 2 năm 2018, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Nghệ An và Lào đạt hơn 214.800 triệu đô la Mỹ.
Trong đó, xuất khẩu đạt hơn 106.800 triệu đô la Mỹ, nhập khẩu đạt hơn 108 triệu đô la Mỹ.
Hiệp định Thương mại biên giới Việt Lào không chỉ là tạo cơ sở pháp lý.
Tạo cơ hội tăng cường hợp tác trong lĩnh vực thương mại và đầu tư tại khu vực biên giới.
Và góp phần tăng kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều giữa Việt Nam và Lào.
Hiệp định còn góp phần củng cố hơn nữa cái quan hệ hữu nghị truyền thống đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Rõ ràng, cơ hội và thách thức là luôn đan xen nhau.
Do đó, muốn tranh thủ được cơ hội, tận dụng hiệu quả được những lợi thế về địa lý.
Về cơ chế thương mại qua biên giới đặc thù và hạn chế những khó khăn tồn tại.
Đòi hỏi các doanh nghiệp cần phải chủ động tìm hiểu thị trường, có các biện pháp kinh doanh linh hoạt.
Về phía tỉnh Nghệ An, cần tiếp tục đổi mới một cách mạnh mẽ công tác quản lý nhà nước.
Về thương mại qua biên giới trong thời gian tới, theo phương châm ổn định, hợp tác và cùng phát triển.